Hôm nay tại Hà Nội, Đại sứ quán các nước Nga, Belarus, Azerbaijan và Kazakhstan.
Đã tổ chức cuộc họp báo chung nhân kỷ niệm 79 năm ngày chiến thắng phát xít.
ngày chín tháng năm năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm ngày chín tháng năm năm một nghìn chín trăm hai mươi bốn
Cũng như gửi lời chúc mừng nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ngày 7 tháng 5 năm 1954, 7 tháng 5 năm 2024.
Tới Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Tại cuộc họp báo sáng mùng 2 tháng 5 nhân dịp kỷ niệm 79 năm chiến thắng.
Trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại, 49 năm ngày giải phóng miền Nam Việt Nam.
Thống nhất đất nước và 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đại sứ Liên bang Nga tại Việt Nam, ông Gennady Stepanovich Bezhesko.
Nhấn mạnh sự tương đồng giữa cuộc chiến chống phát xít của Liên Xô.
Cũng như cuộc chiến chống thực dân Pháp của Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cùng những gian khổ và hy sinh to.

Chiến thắng Điện Biên Phủ, giải phóng mình khỏi ách đô hộ.
Là tấm gương cho nhiều nước châu Á và châu Phi khác.
Trong cuộc đấu tranh chống lại chủ nghĩa thực dân.
Ký ức về những thời kỳ gian khó ở Nga và Việt Nam.
Có ý nghĩa rất thiêng liêng và hai nước cần đảm bảo.
Rằng những hy sinh đó không bao giờ bị lãng quên.
Đại sứ Nga cũng gửi lời cảm ơn.
Tới những đóng góp của tình nguyện viên Việt Nam.
Những người đã chiến đấu cùng Hồng quân.
Trong cuộc chiến ở Moscow và bày tỏ.
Lịch sử quan hệ gắn bó chặt chẽ 74 năm qua.
Sẽ giúp mối quan hệ song phương Việt Nam Nga.
Phát triển sắt son và đạt nhiều thành tiệu hơn nữa.
Trong tương lai.
Cũng trong buổi họp báo, đại sứ các nước Belarus.
Azerbaijan và Kazakhstan gửi lời chúc mừng.
Tới Việt Nam nhân dịp kỷ niệm 70 năm.
Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Và 49 năm ngày thống nhất đất nước.